Việc sử dụng các loại giấy báo, giấy tập để gói bánh mì hay là các loại thức ăn nhanh từ trước tới nay.
Vẫn là một thói quen rất thường thấy trong đời sống.
Nhiều người biết rằng đây là một thói quen gây hại, nhưng vì sự tiện dụng và tiết kiệm nên vẫn ngang nhiên sử dụng.
Thế nhưng bắt đầu từ thời điểm này, việc gói bánh mì bằng các loại giấy có thể gây nhiễm độc cho người dùng.
Sẽ được coi là một hành vi vi phạm pháp luật.
Sử dụng bao gói không đảm bảo chất lượng và an toàn thực phẩm để gói các loại thức ăn nhanh.
Sẽ bị xử phạt từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng theo quy định tại điểm D khoản 2 điều 22.
Nghị định 178/2013 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm.
Có thể thấy, ẩn chứa sau sự tiện dụng của giấy báo, giấy in hay giấy tập để gói xôi, bánh mì.
Đồ ăn chiên là những tác hại khôn lường do chì không có khả năng hòa tan trong nước.
Cũng như việc oxy hóa chúng là không thể, nên khi đưa vào cơ thể, trong đó các cơ quan như gan, thận.
Biểu mô mỡ sẽ bị tích trữ lại và gây hại cho cơ thể.
Như theo ý kiến của tôi ấy, những người bán hàng đấy biết cái chất đấy độc hại.
Nhưng vẫn bán cho con em học sinh là những người đấy là một là không hiểu biết.
Hai là không thiếu đạo đức, vì là ăn những cái đấy vào con em học sinh rất dễ ung thư.
Cái đấy là rất là dễ ung thư, nó là có chì và trong cái mực mà khô đấy là nó rất nhiều cái độc hại.
Không, người ta bây giờ người ta nói là ăn cái mực khô đấy là rất dễ ung thư nhá.
Trong mình đi các học hiểu các nơi đấy.
Các chuyên gia đã nhiều lần cảnh báo về các nguy cơ gây hại từ thành phần chì rất nặng.
Có trong mực in trên các loại giấy, báo dùng để gói các loại thức ăn nhanh, đường phố.
Thậm chí trước đó vào ngày 28 tháng 11 năm 2005, Bộ Y tế đã ban hành quy định.
Về các điều kiện vệ sinh chung đối với cơ sở sản xuất thực phẩm.
Đồng thời quy định nghiêm cấm đóng gói thực phẩm bằng các bao gói có nguy cơ gây ngộ độc, gây hại.
Thế nhưng những cảnh báo này lại không mấy được người dân quan tâm.
sức khỏe của con người luôn là thứ quý giá nhất do vậy cùng với sự vào cuộc của các ngành chức năng

Với sự vào cuộc của.
Các ngành chức năng trong công tác kiểm tra xử lý vi phạm.
Mỗi người kinh doanh cũng cần phải nâng cao nhận thức và ý thức chấp.
Hành luật pháp đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.